Khoảng tầm gần một tháng. Người phụ nữ không giao lưu tiếp xúc với các dân xung quanh, mà chỉ đi lại để như kiểu để đi bộ để cho nó khỏe người.
Người đã có dấu hiệu của mang thai, mà ba bốn người tập trung vào cùng mang thai.
Hệ thống thông tin và các tài liệu trinh sát, cho tới thời điểm này.
Chỉ huy công an phường Cao Thắng nhận định, nhiều khả năng tại căn hộ 501 chung cư Cao Thắng.
Đang diễn ra hoạt động tổ chức mang thai hộ vì mục đích bất minh.
Từ nhận định trên, cơ quan điều tra tập trung lực lượng, quyết tâm nhanh chóng làm sáng tỏ mọi sự việc.
Danh tính chủ nhân của căn hộ 501 bước đầu được hé lộ.
Kết quả làm việc với ban quản lý chung cư cho thấy căn hộ 501 vẫn thuộc sở hữu của chủ đầu tư.
Vài tháng trước, có một phụ nữ tên Trần Thị Ba.
Thuê với thời hạn một năm.
Quá trình xác minh ở tại chung cư mini thì chỉ xác định được Trần Thị Ba là quê quán ở Nghệ An.
Ngoài ra thì có số điện thoại của Trần Thị Ba, ngoài ra thì không nắm được thông tin gì khác.
Trần Thị Ba là ai?
Chị ta nằm trong số 8 phụ nữ thường xuyên có mặt tại căn hộ 501 hay không?
Và có mối liên hệ nào?
Trần Thị Ba với nhân vật bí ẩn hàng ngày vẫn vận chuyển lương thực thực phẩm tới chung cư Cao Thắng.
Hàng loạt những câu hỏi buộc tập thể cán bộ công an phường Cao Thắng phải có lời giải trong thời gian sớm nhất.
Bởi đây là chìa khóa giúp giải mã những bí ẩn sau cánh cửa căn hộ 501.
Xác định danh tính người phụ nữ tên Trần Thị Ba lúc này trở thành ưu tiên số 1 của lực lượng công an.
Nhiều mũi trinh sát đồng loạt tỏa đi các hướng.
Với nhiệm vụ xác minh danh tính người phụ nữ tên Trần Thị Ba.
Cùng lúc, một tổ trinh sát vẫn kiên trì dõi theo những biến động của nhân vật thường ngày vẫn đưa thực phẩm đến chung cư Cao Thắng.
Để trả lời câu hỏi về sự liên đới giữa người này với Trần Thị Ba.
Các trinh sát trong quá trình bám theo đã bí mật gọi vào số điện thoại mà Trần Thị Ba để lại trong hợp đồng thuê nhà tại căn hộ chung cư ở Cao Thắng.
Và điều các trinh sát mong mỏi nhất đã xuất hiện.
Với việc người này nghe máy đã nhằm khẳng định chị ta và một người phụ nữ tên Trần Thị Ba là một.
Công tác kiểm tra nhanh hộ khẩu kết hợp với một số biện pháp nghiệp vụ chuyên sâu của lực lượng công an sau đó đã xác nhận.
Trần Thị Ba, sinh năm 1991, quê quán Đô Lương, Nghệ An, mới chuyển đến sinh sống tại tổ 72, khu 8, phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Lập tức, công an đã có mặt tại nơi Trần Thị Ba cư trú.
Nhiều người sống xung quanh cho biết, chị ta mới chuyển tới đây một thời gian ngắn.
Người phụ nữ này rất ít tiếp xúc với hàng xóm nên không ai thực sự hiểu rõ về hoàn cảnh cũng như công việc của chị ta.
Hành tung bí ẩn của Trần Thị Ba khiến cơ quan công an nghi ngờ chị ta có vai trò chủ đạo trong các hoạt động của nhóm phụ nữ tại căn hộ 501.
Nhận định như vậy, nhưng vấn đề then chốt lúc này là phải thu thập được thêm các tài liệu.
Chứng minh vai trò cầm đầu của Trần Thị Ba, đặc biệt phải chứng minh được yếu tố thương mại trong hoạt động mang thai của nhóm người này.
Đây chính là yếu tố cần phải có để kết tội đối tượng sau này.
Điều kiện mà để chứng minh được các đối tượng phạm tội là mình phải chứng minh được là các đối tượng khi tổ chức cho những người phụ nữ mang thai hộ này.
Họ phải được kiếm được lợi nhuận bằng chứng những chứng cứ thu thập là họ đã giao dịch chuyển tiền với nhau.
Hoặc là những cái lợi ích vật chất khác.
Tại cuộc họp toàn đơn vị ngay sau đó, có nhiều ý kiến cho rằng nên triển khai phương án bất ngờ kiểm tra hành chính.
Kết hợp khám xét căn hộ 501 để nhanh chóng giải mã những bí ẩn đang tồn đọng trong căn phòng này.
Sau khi phân tích tình hình và dự đoán về quy mô hoạt động của nhóm đối tượng.
Chỉ huy công an phường Cao Thắng cho rằng tạm thời chưa thực hiện phương án này.
Vì nếu không sẽ bứt dây động rừng và con thú lớn nhất có thể sẽ cao chạy xa bay.
Công an phường Cao Thắng quyết định việc kiểm tra hành chính căn hộ 501 phải được tiến hành song song với việc bắt khẩn cấp và khám xét nhà của Trần Thị Ba.
Như vậy sẽ đảm bảo được việc thu thập các tài liệu liên quan và tránh được việc đối tượng bỏ trốn.
Để thực hiện kế hoạch, cần huy động thêm lực lượng. Do vậy, Công an phường Cao Thắng đã báo cáo lên Công an thành phố Hạ Long.
Đề nghị phối hợp điều tra làm sáng tỏ vụ việc.
Sau khi tập trung lực lượng, chỉ huy lực lượng điều tra quyết định thời điểm đánh án là sáng ngày 7 tháng 8 năm 2019.
Theo đó, một tổ công tác nhận nhiệm vụ bảo vệ vòng ngoài chung cư Cao Thắng để đảm bảo cho tuyến 2 tiến hành kiểm tra hành chính, khám xét bên trong căn.

tổ thứ hai tiến hành kiểm tra hành chính khám xét bên trong căn hộ năm trăm linh một

Tổ thứ ba được trao nhiệm vụ tiếp cận đối tượng, đồng thời tiến hành khám xét nhà.
Khi các tổ công tác đang vào vị trí thì bất ngờ đối tượng được xác định là Trần Thị Ba lại đột ngột rời khỏi nhà.
Không nao núng, lực lượng phá án lập tức thay đổi kế hoạch tác chiến.
Phát hiện đối tượng tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm, cơ quan điều tra quyết định cho triển khai nhanh một tình huống nghiệp vụ. Sau khi lực lượng cảnh sát giao

Đề nghị Trần Thị Ba về cơ quan công an để làm sáng tỏ một số nghi vấn liên quan đến các hoạt động tổ chức mang thai vì mục đích thương mại.
Cùng lúc với thời điểm áp giải đối tượng Trần Thị Ba, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra hành chính tại căn hộ 501.
Và thu giữ được một số tài liệu quan trọng, hữu ích đối với vụ án. Qua kiểm tra là có 3 người đang có hiệu là bụng to để có hiệu là đang mang thai. Thì lúc kiểm tra thì các người phụ nữ trên là có kiểu bối rối và thường trốn ở trong phòng.
Từ những tài liệu quan trọng trên, cơ quan công an đã có cơ sở để ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trần Thị Ba.
Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian kiên trì dõi theo di biến động của các đối tượng.
Thận trọng thu thập từng tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của số đối tượng nghi vấn.
Đến thời điểm này, cơ quan công an đã bước đầu khám phá được một số bí mật bên trong căn hộ 501.
Tuy nhiên, liệu chừng ấy có đủ để buộc đối tượng cúi đầu thừa nhận hành vi?
Sẽ còn những tài liệu chứng cứ quan trọng nào sẽ được cơ quan công an tìm thấy ở nhà Trần Thị Ba?
Quy mô và phạm vi hoạt động của nhóm này liệu có dừng lại trên lãnh thổ Việt Nam?
Và còn rất nhiều những bí mật bất ngờ sẽ được tiết lộ ở phần 2 của chương.
Trình vì thời lượng dành cho chuyên mục Hành trình phá án tuần này đã hết. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.